để sớm đạt được một thỏa thuận song phương về việc dỡ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân của bình nhưỡng
Trên mạng xã hội Twitter, ông Trump thúc giục nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim sớm hành động để hoàn tất thỏa thuận.
Đồng thời để ngỏ lời hẹn sớm gặp lại.
Bình luận trên được đưa ra trong bối cảnh trưởng đoàn đàm phán Triều Tiên Kim Myung Gin tháng trước cho biết.
Bình Nhưỡng sẵn sàng cam kết, nhưng chỉ khi Washington thúc đẩy một giải pháp căn bản.
Trong một diễn biến theo chiều hướng thuận, Mỹ và Hàn Quốc hôm qua thông báo hoãn cuộc tập trận sắp tới.
Mà Triều Tiên luôn phản đối.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper gọi quyết định này là hành động thiện chí nhằm thúc đẩy đối thoại.
Đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán vô điều kiện và không do dự.
Lo sợ biểu tình tại Bolivia có thể vượt khỏi tầm kiểm soát.
Liên Hợp Quốc đã hối thúc chính phủ lâm thời của Bolivia và.
Phe ủng hộ cựu Tổng thống Evo Morales hãy nhanh chóng thương lượng để giải quyết khủng hoảng hiện nay.
Cho đến nay, tình hình bất ổn đã khiến ít nhất 23 người thiệt mạng.
Và dẫn đến tình trạng thiếu lương thực và nhiên liệu ở khắp thủ đô La Paz.
Ông Jean Arnault, đặc phái viên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết.
Tổ chức này hy vọng có thể đóng góp vào tiến trình ổn định nhanh chóng.
Hướng tới các cuộc bầu cử mới ở Bolivia.
Ông Agnew đã đề xuất tổ chức các cuộc thương lượng với sự tham gia của các nghị sĩ.
Trong chính đảng của cựu Tổng thống Morales, các nhóm vận động và đại diện của chính phủ lâm thời.
Do Liên Hợp Quốc và Giáo hội Công giáo La Mã làm trung gian.
Thời gian cụ thể cho các cuộc đàm phán này chưa được ấn định.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố báo cáo cập nhật về tình hình diễn biến.
Của bệnh sốt xuất huyết trên toàn cầu.
Trong đó cảnh báo số ca lây nhiễm tại Mỹ Latin lên tới 2,7 triệu người.
Trong 10 tháng đầu năm là mức cao nhất ghi nhận được trong lịch sử khu vực này.
WHO cho hay năm quốc gia có số người nhiễm sốt xuất huyết cao nhất thế giới trong năm nay.
Đều là các nước Mỹ Latin, đứng đầu là Brazil với hơn 2 triệu trường hợp.
Tiếp đó là Mexico, Nicaragua, Colombia và Honduras.
Ngoài các quốc gia Mỹ Latin, Bangladesh cũng là nước chịu nhiều ảnh hưởng.
Từ bệnh truyền nhiễm này với 92.000 ca, cao nhất kể từ khi bùng phát dịch đầu tiên vào năm 2000.
WHO cảnh báo các đợt bùng phát dịch sốt xuất huyết đã tăng đáng kể trong vài thập kỷ qua.
Và hiện đây là bệnh truyền nhiễm qua muỗi có tốc độ lây lan cao nhất thế giới.
Nhanh như máy bay, thoải mái như tàu hỏa, Hyperloop, phương tiện giao thông công cộng siêu tốc đầu tiên.
Đã chính thức ra mắt tại Trung Đông.
Tàu siêu tốc này hứa hẹn sẽ mang lại một cuộc cách mạng trong lĩnh vực giao thông.
Nếu như trước đây, hành khách các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE phải mất 2 tiếng đồng hồ.
Từ Dubai tới Abu Dhabi thì với tàu siêu tốc Hyperloop, hành khách chỉ mất 12 phút.
Tàu siêu tốc Hyperloop bao gồm một khoang hành khách như một toa tàu nhưng chạy trên đệm từ trường.
Trong một ống chân không với tốc độ tối đa lên tới hơn 1.200 km trên giờ.
Hiện trên thị trường chưa có bất cứ một tập đoàn nào độc quyền phát triển công nghệ này.
Hiện Hyperloop One và Hyperloop TT đang là những cái tên dẫn đầu trong công nghệ mới mẻ này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18h30 ngày hôm nay của truyền hình.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.